Báo cáo kết quả thực hiện Nghị định số 83 của Chính phủ, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải khẳng định nhận thức được tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các đơn vị xây dựng kế hoạch cứu nạn cứu hộ an toàn.
Sát tình hình thực tế của từng đơn vị.
Đầu tư, mua sắm cơ bản đầy đủ trang thiết bị cần thiết phục vụ công tác phòng cháy và chữa cháy tại chỗ.
Từng bước củng cố lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ, bảo đảm về số lượng và chất lượng.
Thường xuyên tổ chức tập huấn công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho cán bộ, công nhân viên trong đơn vị.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại khi có cháy nổ xảy ra.
Định kỳ hàng năm, các cơ quan đơn vị trong ngành phối hợp với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Tổ chức kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt, tập trung chỉ đạo các đơn vị trong lĩnh vực đường sắt, hàng không, đường bộ, đường thủy nội địa.
Kịp thời phát hiện, khuyến cáo, chấn chỉnh công tác phòng cháy chữa cháy theo hướng chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cùng đoàn công tác cũng đã kiểm tra thực tế công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Qua đó, đồng chí Thứ trưởng ghi nhận, đánh giá công tác chỉ huy, chỉ đạo, điều hành, triển khai thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy.
Của Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị trực thuộc nghiêm túc, chặt chẽ, đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Từ việc ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện nghị định số 83 cho đến công tác tuyên truyền, trang bị phương tiện.
Tập huấn, diễn tập phương án chữa cháy các tình huống cụ thể, chủ động và nhanh chóng.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh một số nhiệm vụ mà hai ngành cần tiếp tục triển khai thực hiện.
Để nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt là việc đổi mới nội dung, hình thức trong phối hợp.
Các cơ quan chức năng giữa hai ngành cần trao đổi chặt chẽ hơn, cùng nhau tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, đi vào thực chất và hiệu quả.
Tăng cường thêm tập huấn, diễn tập các phương án chữa cháy để nâng cao chất lượng chỉ huy, chỉ đạo khi có cháy xảy ra.
Tiếp tục kiện toàn ban chỉ huy phòng cháy chữa cháy tại các đơn vị trực thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Thường xuyên giả soát, kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy, kịp thời chấn chỉnh, rút kinh nghiệm.
Để sẵn sàng ứng phó trong mọi tình huống cũng như trong công tác phòng ngừa.
Chiều nay tại Hà Nội, ngay sau phiên bế mạc Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường đã chủ trì họp báo công bố kết quả kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Tại buổi họp báo, đại diện Văn phòng Quốc hội khẳng định, sau 19 ngày làm việc sôi nổi, khẩn trương, khoa học, dân chủ và trách nhiệm cao.
Kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15 đã hoàn thành toàn bộ chương trình đề ra và thành công tốt đẹp.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét một khối lượng công việc lớn, quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Không chỉ cho năm 2022 mà cho cả giai đoạn 2021 2025 và các năm tiếp theo.
Quốc hội đã thông qua 5 luật, trong đó có nhiều luật có ý nghĩa quan trọng như luật cảnh sát cơ động, luật sửa đổi, bổ sung của luật sở hữu trí tuệ.
Cho ý kiến về 6 dự án luật khác và quyết nghị nhiều nội dung quan trọng khác như quyết định chủ trương đầu tư.
Năm dự án quan trọng quốc gia.
Cùng với đó, Quốc hội đã tiến hành giám sát một số nội dung quan trọng, tiến hành chất vấn các thành viên chính phủ trên tinh thần đổi mới, trách nhiệm.
Quốc hội cũng đã có những điều chỉnh chương trình, thay đổi phương pháp làm việc, thẳng thắn, tập trung thảo luận những vấn đề cấp thiết.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn đặt ra.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến công tác nhân sự tại kỳ họp này.
Cụ thể là bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội, phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ về việc cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đối với ông Nguyễn Thanh Long vì đã có những sai phạm nghiêm trọng trong vụ án công ty Việt Á.
Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường khẳng định việc này là hoàn toàn đúng theo quy định của hiến pháp và pháp luật. Mặc dù là rất là.
Xót, rất là buồn và cũng phải thấy rằng những đóng góp của ngành y tế, trong đó có Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho cái sự nghiệp chăm sóc bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Và nhất là cái phòng chống Covid thời gian qua rất lớn, nhưng sai phạm thì vẫn phải xử lý để đảm bảo cái kỷ luật kỷ cương.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc khủng hoảng của ngành y tế có xuất phát từ việc ban hành quá nhiều chính sách đặc thù.
Đặc biệt mà giám sát không đến nơi, đến chốn, dẫn đến thực trạng ngành y tế như vậy.
Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường khẳng định, nghị quyết của Quốc hội, nhất là nghị quyết 30, là kịp thời tháo gỡ về mặt thể chế, đảm bảo quy định của pháp luật được thực thi.
Không phải sai phạm của anh Long là do những cái quy định của các nghị quyết của Quốc hội hay là nghị quyết 30 với những chính sách đặc biệt đặc thù.
Nghị quyết 30 rất là kịp thời để chúng ta gỡ về mặt thể chế, đảm bảo các quy định của pháp luật được thực thi.
Còn vi phạm của Bộ trưởng Long thì không phải ở cái nội dung này.
Tại buổi họp báo hôm nay, Tổng thư ký Quốc hội cũng đã trả lời các câu hỏi xung quanh một số nội dung khác như các giải pháp ổn định tâm lý cho cán bộ nhân viên ngành y tế.
Việc đấu thầu trong mua sắm trang thiết bị vật tư y tế.
Vụ phổ biến giáo dục pháp luật Bộ Tư pháp hôm nay tổ chức tọa đàm về vai trò của truyền thông báo chí trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
năm hai nghìn hai mươi hai là năm có nhiều nhiệm vụ
Hai là năm có nhiều nhiệm vụ chính trị quan trọng của Bộ Tư pháp.
Trong đó có việc đánh giá tổng kết 10 năm thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật, cũng là năm thứ 10 cả nước thực hiện ngày pháp luật.
Tại buổi tọa đàm, đại diện các cơ quan báo chí đã đánh giá cao chặng đường 10 năm thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật cũng như 10 năm Ngày pháp luật Việt Nam.
Các nhà báo cũng chia sẻ những thuận lợi, khó khăn trong quá trình tác nghiệp và đề xuất giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác phối hợp.
Thắt chặt hơn mối quan hệ giữa Bộ Tư pháp và các cơ quan truyền thông, các giải pháp huy động sự tham gia đóng góp nguồn lực của các tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Để thực hiện các nhiệm vụ truyền thông, phổ biến giáo dục pháp luật nói chung, hưởng ứng 10 năm Ngày pháp luật Việt Nam nói riêng.
Sáng nay tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Tuyên Quang tổ chức lễ khai mạc hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
Chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022, vòng loại bảng thi số 1.
Tham gia hội thi tại bảng thi số 1 có công an các tỉnh Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Học viện Cảnh sát Nhân dân, Cục Cảnh sát Hình sự, Cục Kỹ thuật Hình sự.
Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng và đội chủ nhà Công an tỉnh Tuyên Quang.
Ngay sau lễ khai mạc, các đội thi đã tham gia những nội dung thi gồm duyệt đội ngũ, kỹ thuật chiến thuật công an nhân dân, tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân, bài võ tổng hợp 38 động tác, bài mai hoa quyền 52 động tác, bắn các loại súng ngắn CZ75, súng AK với các bài bắn chậm, bắn súng ứng dụng, bắn điểm xạ 3 tư thế, bắn vận động 3 tư thế và bắn đĩa.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật vòng loại bảng thi số 1 sẽ diễn ra tại tỉnh Tuyên Quang từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 6 năm 2022.
thiết thực hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em và ngày gia đình việt nam năm hai nghìn hai mươi hai trong công an nhân dân cùng các nhà hảo tâm đã tổ chức chương trình từ thiện chia sẻ yêu thương tặng quà cho các cháu tại trung tâm nuôi dưỡng trẻ khuyết tật hà nội